Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị tổng kết 15 năm thực hiện chỉ thị số 15.
Về việc đẩy mạnh phát triển công tác thông tin khoa học và công nghệ trong công an nhân dân.
Và khai trương tạp chí Công an Nhân dân điện tử.
Đến dự có Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chủ tịch Hội đồng chỉ đạo tạp chí Công an Nhân dân, Trung tướng Lê Tấn Tới.
Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Qua 15 năm thực hiện, chỉ thị số 15 đã được tổ chức quán triệt triển khai thực hiện sâu rộng.
Dưới nhiều hình thức cấp độ ở công an các đơn vị địa phương.
Trên cơ sở đánh giá toàn diện với tinh thần thẳng thắn nhìn nhận những hạn chế.
Cũng như đề xuất các giải pháp, hội nghị hướng đến mục tiêu đổi mới, nâng cao chất lượng.
Và kiện toàn tổ chức bộ máy công tác thông tin khoa học và công nghệ trong Công an Nhân dân.
Tại cơ sở, hoàn thiện cơ chế chính sách, hạ tầng kỹ thuật, đáp ứng ngày càng cao.
Yêu cầu về thông tin cho hoạt động lãnh đạo chỉ huy, phục vụ công tác chiến đấu.
Nghiên cứu giảng dạy, học tập trong công an nhân dân, đồng thời xác định rõ phương án.
Triển khai tổng thể các nhiệm vụ trọng tâm công tác thông tin khoa học và công nghệ.
Công an Nhân dân đến năm 2025, định hướng đến năm hai nghìn ba mươi.
Nhấn mạnh vai trò tầm quan trọng công tác nghiên cứu ứng dụng thành tựu khoa học công nghệ.
Trong Công an Nhân dân, đặc biệt khi Bộ Công an đang tiên phong gương mẫu thực hiện.
Đề án 06 của Chính phủ về chuyển đổi số, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị.
Địa phương, các học viện, trường Công an Nhân dân cần đổi mới tư duy, xác định công tác.
Thông tin khoa học và công nghệ là bộ phận cấu thành không thể tách rời của nhiệm vụ công tác.
Công an, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực, quan tâm đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng.
Hệ thống hiện đại đồng bộ, đẩy mạnh công tác chuyển đổi số hoạt động thông tin khoa học.
Và công nghệ để phát triển dữ liệu số trong lực lượng công an nhân dân.
Đối với sự kiện khai trương tạp chí Công an Nhân dân điện tử trên mạng Internet.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị tạp chí Công an Nhân dân tiếp tục hoàn thiện cơ sở dữ liệu.
Tổ chức vận hành thông suốt, an ninh an toàn, không ngừng đổi mới cải tiến các chuyên mục.
Chuyên đề, chuyên sâu, đáp ứng tốt hơn yêu cầu nghiên cứu, trao đổi thông tin của cán bộ.
Chiến sĩ và các nhà nghiên cứu khoa học trong và ngoài lực lượng.
Đồng thời thường xuyên đa dạng cách thức truyền tải, tiếp cận thông tin để thu hút, hấp dẫn bạn đọc.
Trước đó, Bộ Công an đã chính thức khai trương ra mắt tạp chí Công an Nhân dân điện tử trên mạng Internet.
Với tên miền tạp chí cang.gov.vn, bao gồm 9 chuyên mục chính, đánh dấu việc đưa tạp chí Công an Nhân dân.
Chuyển từ hoạt động theo phương thức truyền thống sang phương thức hiện đại phù hợp với xu thế.